Tại địa phận xã Thanh Nông, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình, tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Hòa Bình đã bắt giữ vụ vận chuyển nội tạng động vật không rõ nguồn gốc.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 29C22355 do Đỗ Đình Đệ trú tại Phú Xuyên, Hà Nội điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có khoảng 700 kg nội tạng động vật, trâu bò không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ chứng nhận kiểm dịch.
Tại cơ quan công an, Đệ khai nhận số hàng trên do Đệ thu gom tại các lò mổ trên địa bàn huyện Phú Xuyên, Hà Nội, sau đó vận chuyển về huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình để tiêu thụ. Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản xử lý vụ việc.